Sau hai địa phương là thành phố Hải Phòng và tỉnh Bình Định, chiều qua đoàn y bác sĩ tỉnh Nghệ An cũng đã đến Đà Nẵng.
Để tham gia hỗ trợ thành phố trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các bệnh viện giã chiến trên địa bàn.
Đoàn gồm 16 nhân viên y tế, trong đó có 6 bác sĩ và 10 kỹ thuật viên. Đây là đội ngũ cán bộ trẻ, nhiệt huyết, có tay nghề.
Được ngành y tế tỉnh Nghệ An tuyển lựa trên tinh thần tự nguyện. Hiện tại tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Đà Nẵng.
Đang có chiều hướng thuyên giảm, tuy nhiên áp lực về trang thiết bị và nhân lực vẫn còn khá lớn.